Trong một diễn biến tích cực, Israel đã đồng ý tạm dừng các hoạt động quân sự ở các khu vực phía bắc của dải Gaza trong vòng 4 giờ mỗi ngày.
Để người dân có thể rời khỏi vùng chiến sự và giúp chuyển hàng viện trợ nhân đạo vào khu vực này.
Nhà Trắng cho biết Israel đã đồng ý ngừng hoạt động quân sự ở các khu vực phía bắc dải Gaza 4 giờ mỗi ngày.
Đây có thể coi là khoảng dừng nhân đạo nhằm tạo điều kiện đưa hàng viện trợ vào Gaza, cũng như cho phép dân thường ở đây sơ tán đến nơi không có giao tranh.
Trước đó, Israel thực hiện các khoảng dừng nhân đạo hay tạm dừng chiến dịch quân sự trong thời gian ngắn vì lý do nhân đạo.
Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, ông Jens Stoltenberg cho biết các nước thành viên NATO ủng hộ lệnh ngừng bắn nhân đạo.
Trong xung đột giữa Israel và Hamas nhằm tạo điều kiện cho hàng cứu trợ vào dải Gaza.
Trong khi đó, các nhà hòa giải quốc tế được cho là đang tiến gần tới một thỏa thuận về một lệnh ngừng bắn có thời hạn để đổi lấy hơn 10 con tin.
Tuy nhiên, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho rằng khó có khả năng đạt được một thỏa thuận.